Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản do vợ chồng Lò Tư Kế, Cà Thị Thủy cùng sinh năm 1988.
Trú tại C37 Trung cư Bắc Hà, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội và Võ Thị Nguyệt sinh năm 1964, trú tại huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An gây ra.
Theo điều tra vào tháng 6 năm 2020, ba đối tượng trên đưa ra thông tin gian dối là bản thân có khả năng xin giấy phép thăm dò khai thác vàng.
Tại ba địa điểm thuộc tỉnh Quảng Nam, Lâm Đồng và Bình Phước để chiếm đoạt của anh Huỳnh Tấn Tài, chú tại huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai với số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Ngoài anh Tài, ai là bị hại có liên quan đến vụ án trên đề nghị liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Địa chỉ số 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Gặp điều tra viên Trần Văn Bắc, số điện thoại 0948 354 747 để giải quyết.